Tại hội nghị đổi mới tổ chức và hoạt động của cơ quan chuyên trách Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Và các tổ chức chính trị xã hội cấp huyện diễn ra tại Hà Nội.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam cho rằng.
Các chương trình hoạt động lớn của mặt trận đã được định hình và bước đầu đạt hiệu quả.
Tuy nhiên, thực tế đặt ra cần quan tâm nâng cao trình độ của đội ngũ cán bộ ở cấp huyện, xã.
Theo đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, mục tiêu từ chủ trương đổi mới về tổ chức, bộ máy và hoạt động của mặt trận.
Và các tổ chức chính trị xã hội nhằm hướng tới thực hiện tinh giảm biên chế.
Khắc phục tình trạng hoạt động trồng chéo trong triển khai nhiệm vụ giữa các tổ chức.
Đồng chí lưu ý trong quá trình đổi mới tổ chức và hoạt động của Mặt trận Tổ quốc.
Và các tổ chức chính trị xã hội cần thực hiện theo quy định của luật, điều lệ của mỗi tổ chức.
Cũng như nguyên tắc hiệp thương của Mặt trận Tổ quốc với các tổ chức chính trị xã hội, tổ chức thành viên.
Qua đó góp phần nâng cao hiệu quả hoạt động, đáp ứng yêu cầu, nhiệm vụ của từng tổ chức trong giai đoạn hiện nay.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân cho biết, vừa qua tỉnh Quảng Ninh đã triển khai đề án xây dựng cơ quan giúp việc chung.
Khối mặt trận Tổ quốc và các tổ chức chính trị xã hội cấp huyện.
Trên cơ sở kết quả bước đầu triển khai đề án của Quảng Ninh, tới đây Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Sẽ tiến hành khảo sát mô hình thực tế tại địa phương ở Quảng Ninh để có đánh giá thận trọng và toàn diện về đề án này.